Trong chiều 17 tháng 10, theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với Chủ tịch Hạ viện Bỉ Siegfried Bracke.
Hai bên bày tỏ vui mừng trước những phát triển toàn diện của quan hệ Việt Nam Bỉ sau 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn sự ủng hộ của Hạ viện Bỉ đối với sự phát triển của quan hệ Việt Nam Bỉ.
Và nhấn mạnh trao đổi, hợp tác giữa nghị viện hai nước là một nhân tố quan trọng, góp phần củng cố và tăng cường các mối quan hệ song phương.
Chủ tịch Hạ viện Bỉ hoan nghênh việc thắt chặt hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực nông nghiệp, đánh giá đây là một hợp tác rất thiết thực.
Và cho rằng hai bên cần nỗ lực khai thác hết các tiềm năng hợp tác trên nhiều lĩnh vực khác như giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ, vận tải biển, năng lượng sạch.